Trục giao thông phía Tây của tỉnh Phú Yên dù đã hoạt động 6 năm nay.
Thế nhưng tuyến đường tránh thị trấn La Hai, huyện Đồng Xuân thì vẫn chưa được triển khai.
Các phương tiện vận tải phải đi di chuyển qua nội thị thị trấn La Hai.
Đường nhỏ hẹp tiềm ẩn nhiều tai nạn giao thông.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trục giao thông phía Tây tỉnh Phú Yên dài 115,56 km, nay là quốc lộ 19C.
Được hình thành trên cơ sở nâng cấp các đường tỉnh.
Đi qua ba huyện miền núi Đồng Xuân, Sơn Hòa, Sông Hinh.
Nối liền với tỉnh Bình Định và tỉnh Đắk Lắk.
Công trình được cắt băng khánh thành từ tháng 8 năm 2000.
Có tổng vốn đầu tư hơn 609 tỷ đồng.
Tuy nhiên, đoạn tránh thị trấn La Hai, huyện miền núi Đồng Xuân dự kiến đấu thầu thi công.
Trong quý 4 năm 2012 và hoàn thành vào năm 2015.
Thế nhưng đến nay đoạn đường này vẫn chưa biết khi nào mới được triển khai.
Khiến người dân bức xúc.
Một cái thị trấn trong huyện mà hiện giờ có quốc lộ 19C.
Nên là xe qua lại rất là đông.
Nên người dân cũng có muốn là có một cái tuyến đường tránh.
Để không qua những cái ngã ba này để giảm cái tai nạn giao thông.
Thì theo tôi thấy thì những chiếc xe mà tải có đầu kéo rồi dài.
Khi mà lưu thông qua cái đường này thì nó mất an toàn.
Theo nguyện vọng tha thiết chính đáng của hàng nghìn hộ dân.
Chính quyền huyện Đồng Xuân đã nhiều lần kiến nghị ngành giao thông vận tải.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên bố trí vốn để thực hiện.
Nhưng đến nay vẫn chưa thấy hồi âm.
Chính vì cái chưa thi công cái phần còn lại nó có hạn chế cái là.
Khi xe tải trọng lớn nó đi qua thị trấn.
Đấy, thì mấy thấy đấy, xe là khoảng mấy chục tấn.
Chở sắn rồi chở các loại hàng hóa khác.
Nên huyện cũng rất là cần nên sớm cái đầu tư cái hoàn trả cái đoạn 3 cây 8 của thị trấn La Hai.
Đây là tuyến đường huyết mạch miền núi có ý nghĩa chiến lược trong quốc phòng an ninh.
Động lực phát triển kinh tế xã hội khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Thế nhưng từ khi nó được nâng cấp lên quốc lộ 19C theo quyết định của Bộ Giao thông Vận tải.
Trên tuyến đường này thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Nguyên nhân là do đường hẹp, nhiều đèo dốc đứng quanh co.
Lưu lượng xe liên tỉnh vận chuyển hành khách, hàng hóa nông sản quá lớn.
Trong khi đó rất nhiều phương tiện đi qua thị trấn La Hai, huyện miền núi nghèo Đồng Xuân.
Để lên xuống quốc lộ 1 và các tỉnh Bình Định, Đắk Lắk gây mất an toàn giao thông.
Làm ảnh hưởng đến đời sống sản xuất kinh doanh của người dân.